Hiện vụ sản xuất đông xuân 2019-2020 chỉ còn 20 ngày nữa là sẽ ngưng việc cung cấp nước để cây lúa được cứng rắn và cho chất lượng hạt được tốt nhất.
Tuy nhiên, với tình hình nắng hạn và mặn xâm nhập nên ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam đang tập trung lực lượng vừa để đảm bảo nguồn nước tưới đến hết vụ đông xuân, lại vừa tiết kiệm nước ở các hồ chứa cho vụ mùa tiếp theo.
Để bảo đảm nguồn nước tưới cho vụ lúa đông xuân, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam đã đắp đập ngăn mặn Tứ Câu trên sông Vĩnh Điện ở thị xã Điện Bàn nhằm giữ ngọt cho nước tại khu vực cầu Gò Nổi trên sông Thu Bồn ở huyện Duy Xuyên.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp tỉnh còn vận động người dân tuân thủ lịch thời vụ để tránh tình trạng mùa màng kéo dài làm ảnh hưởng đến công tác tưới tiêu.
Qua các cuộc hội nghị và các cuộc giao ban thì chúng tôi cũng đã quán triệt các cái văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Và phối hợp thực hiện cái việc kiểm tra đánh giá lại cái công tác vệ sinh kênh mương nội đồng và củng cố cái thủy nông cơ sở để nhằm làm sao đó phối hợp tốt nhất phục vụ cho sản xuất, tiết kiệm nước và sử dụng nước có hiệu quả.
Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh xạ cấy gần 40.000 hecta lúa, hiện diện tích lúa đều trổ bông và dự tính đến ngày 20 tháng 4 sẽ dừng tưới nước, nhưng do hiện có nhiều chân ruộng lúa chưa trổ kịp.
Trước tình hình đó, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với các địa phương tổ chức khơi thông luồng lạch để tận dụng nguồn nước hồi quy.
Mặt khác, phối hợp với các nhà máy thủy điện vận hành đúng quy trình để phục vụ nước tưới cho vụ lúa đông xuân.
Công ty cũng đã chỉ đạo cho các chi nhánh thủy lợi trực thuộc các đơn vị sử dụng nước ở địa phương và con nhân dân sử dụng nước tiết kiệm nước, tưới theo cái hình thức là khô ướt xen kẽ, rồi dùng những cái biện pháp công trình.
Như là đắp ngăn chặn các đập, các kênh tiêu, tận dụng tất cả các nguồn nước hồi quy.
Tức là nó đã xuống kênh tiêu để tưới lại những vùng thấp, vùng trũng để tiết kiệm cái nguồn nước của cái đầu nguồn.
Hiện thời tiết đang nắng hạn, gay gắt, tình hình xâm nhập mặn trên hệ thống sông Vu Gia, Thu Bồn có lúc lên đến 17 phần nghìn.
Nhưng do bố trí lịch thời vụ, cơ cấu giống hợp lý, nhất là triển khai đắp đập ngăn mặn từ đầu vụ và thực hiện tưới nước khoa học.
Nên phần lớn diện tích lúa đông xuân ở Quảng Nam có thể tránh được hạn cuối vụ và hy vọng sẽ có một mùa vàng bội thu.